Chính thức đình chỉ chức vụ trụ trì chùa Nga Hoàng, xã Hợp Châu, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đối với Đại Đức Thích Thanh Toàn trong thời gian 3 tháng để củng cố hồ sơ, tiếp tục xử lý sai phạm.
Đó là khẳng định của Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Vĩnh Phúc trong buổi làm việc diễn ra vào chiều nay.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức cuộc họp để làm rõ những nội dung.
Phản ánh trên báo Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh về Đại đức Thích Thanh Toàn.
Dự cuộc họp có Ban Tôn giáo tỉnh, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Tam Đảo và một số cơ quan đơn vị liên quan.
Đáng chú ý là trong buổi làm việc chiều ngày 28 tháng 9, Đại đức Thích Thanh Toàn đã có mặt tường thuật lại toàn bộ sự việc và thừa nhận những sai phạm của mình.
Những thông tin liên quan đến Đại đức Thích Thanh Toàn phản ánh trên báo Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh đã làm ảnh hưởng đến Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Giáo lý tốt đẹp của đạo Phật cũng như niềm tin của nhân dân, Phật tử đối với Phật giáo.
Qua những ý kiến tại buổi làm việc và những nội dung Đại đức Thích Thanh Toàn đã giải trình.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Vĩnh Phúc quyết định xử lý Đại đức Thích Thanh Toàn theo đúng quy định của hiến chương, giáo luật của giáo hội. Chúng tôi.
Đình chỉ chức vụ trụ trì đối với Đại đức Thích Thanh Toàn, trụ trì chùa Nga Hoàng, xã Hợp Châu, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc để giáo hội sẽ củng cố hồ sơ và làm việc cũng như xem xét về mọi vấn đề. Sau đó thì chúng tôi sẽ có hướng xin ý kiến chỉ đạo của Trung ương để giải quyết. Đình chỉ chức vụ trụ trì chùa Nga Hoàng chỉ là hình thức xử lý bước đầu đối với những sai phạm của Đại đức Thích Thanh Toàn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc trên sau khi Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Vĩnh Phúc có những hình thức xử lý tiếp theo đối với Đại đức Thích Thanh Toàn.